Theo thông tin từ người dân, giữa năm 2022, căn hộ chung cư nơi xảy ra vụ việc có hai người ở, một người đàn ông và một người phụ nữ trẻ tuổi.
Cùng vào thời điểm này, từng xuất hiện tiếng cãi nhau giữa hai người. Một số đồ đạc bị ném xuống sân chung cư, bảo vệ phải nhắc nhở, sau đó một thời gian không có người ra vào.
Có thể thấy những ngày nghỉ lễ ghi nhận sự gia tăng của các vụ tai nạn giao thông. Mới đây, do không làm chủ tốc độ và thiếu quan sát, hai xe giường nằm đã va chạm với nhau.
Ngay tại ngã tư quốc lộ 25 và đường tránh thị trấn Chư Sê, Gia Lai, vụ tai nạn khiến một người tử vong tại chỗ, nhiều người khác bị thương.
Sáng 30 tháng 4, thông tin từ lãnh đạo thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai cho biết, vào khoảng 3 giờ sáng cùng ngày, xe khách giường nằm Quốc Cường, biển kiểm soát 47B 02026, chưa rõ danh tính tài xế, chạy tuyến Đà Nẵng - Đắk Lắk, lưu thông trên đường tránh thị trấn Chư Sê.
Khi xe di chuyển đến ngã tư giao nhau với quốc lộ 25 thì va chạm với xe giường nằm Cô 2 biển kiểm soát 51B 29489, chưa rõ danh tính người điều khiển, chạy tuyến Hà Nội Krông Pa Gia Lai.
Vụ va chạm khiến một hành khách văng từ ô tô xuống đất, tử vong tại chỗ.
8 người khác được đưa vào trung tâm y tế huyện Chư Sê cấp cứu, trong đó có 2 nạn nhân khá nặng phải chuyển lên bệnh viện đa khoa tỉnh Gia Lai.
Tại hiện trường, một cột đèn tín hiệu giao thông bị tông gãy, giải phân cách cứng ở nút giao thông bị húc bay, vỡ vụn, nhiều mảnh kính vỡ của xe vương vãi trên mặt đường.
Xe khách Quốc Cường lao vào trong dãy của người dân, cách vị trí va chạm hàng chục mét.
Nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Gia Lai, Công an huyện Chư Sê cùng chính quyền địa phương đã có mặt kịp thời để hỗ trợ nạn nhân và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk vừa đồng loạt tập kích vào 10 điểm ghi số đề do một người phụ nữ cầm đầu.
Hiện 8 đối tượng đã bị giam giữ để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Thông tin ban đầu, ngày 27 tháng 4, sau thời gian trinh sát, nắm bắt tình hình, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ đồng loạt kiểm tra, bắt quả tang 10 điểm đang ghi số đề.
Khám xét tại các địa điểm, công an đã thu giữ 20 điện thoại di động, gần 100 triệu đồng.
Cùng nhiều tài liệu, tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã nhanh chóng đưa 18 đối tượng liên quan về trụ sở đấu tranh làm rõ.
Kết quả xác minh ban đầu cho thấy đường dây số đề này do Huỳnh Thị Kim Loan, 50 tuổi, trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu.
Đường dây số đề này hoạt động từ đầu tháng 3 đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc với số tiền lên đến gần 500 triệu đồng.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng ứng dụng Telegram để chuyển và nhận phơi đề.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả xổ số của các đài miền Trung, miền Bắc rồi tính thắng thua với các con bạc.
Tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tạm giữ 8 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Mới đây, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết đang thu thập củng cố hồ sơ, khởi tố Nguyễn Tư Tuấn.
Sinh năm 1980, trú khối 12, phường Bến Thủy, thành phố Vinh và Nguyễn Từ Dũng, sinh năm 1985, trú xóm 1, xã Thanh Hương, huyện Thanh Chương, Nghệ An.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Bán chiếc xe ô tô của mình nhưng Tuấn lại giữ lại một chiếc chìa khóa.
Do nợ nần cần tiền nên Tuấn đã rủ em trai lấy trộm chiếc xe mình đã bán.
Tang vật thu giữ là một xe ô tô nhãn hiệu Toyota Vios trị giá 340 triệu đồng.
Theo cơ quan điều tra, sau khi bán xe ô tô nói trên.
Nguyễn Tư Tuấn đã giữ lại một bộ chìa khóa.
Do nợ nần nên nảy sinh ý định trộm lại chiếc xe ô tô để bán trả nợ.
Để thực hiện ý định trên, ngày 8 tháng 3 năm 2024, phát hiện chiếc xe ô tô đang ở phường Hưng Phúc, thành phố Vinh.
Tuấn đã đưa chìa khóa bàn bạc với em trai là Nguyễn Tư Dũng, lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý tài sản của bị hại.
Hai đối tượng đã điều khiển xe ô tô lên huyện Thanh Chương cất giấu.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, Nguyễn Tư Dũng đã bỏ trốn vào miền Nam.
Quá trình lẩn trốn, Dũng không liên lạc với gia đình, thường xuyên thay đổi địa điểm, gây khó khăn trong công tác điều tra truy bắt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 24 tháng 4, Công an tp Vinh đã phá thành công chuyên án, bắt giữ Nguyễn Từ Dũng.
Khi đang lẩn trốn tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp đó ngày 25 tháng 4, Công an tp Vinh thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Tư Tuấn tại nhà riêng.
Công an tp Vinh đã tiến hành thu hồi và bảo quản vật chứng là chiếc ô tô nói trên để phục vụ công tác điều tra.
Hiện công an tp Vinh đang thu thập, củng cố hồ sơ để khởi tố Nguyễn Tư Tuấn và Nguyễn Tư Dũng.
Về hành vi trộm cắp tài sản theo quy định của pháp luật.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 29 tháng 4, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã triệu tập nam thanh niên có hành vi điều khiển xe mô tô phân khối lớn, diễn xiếc, bốc đầu xe gây bức xúc với người đi đường.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin phản ánh, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Bà Rịa đã khẩn trương xác minh nam thanh niên.
Điều khiển xe mô tô diễn xiếc trong video là Nguyễn Đình Thiện, sinh năm 2002.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận khoảng 1 giờ sáng cùng ngày đã điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 77A1 019.
Lưu thông trên đường Nguyễn Thị Định đi uống nước với bạn bè.
Khi đến khu vực quảng trường, vì muốn thể hiện bản thân với các bạn nữ nên Thiện lái xe bốc đầu qua lại nhiều vòng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính với hành vi vi phạm điều khiển xe chạy bằng một bánh đối với xe hai bánh.
Mới đây, tại km 15+500, quốc lộ 12, thuộc địa phận bản Nậm Cái, xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tỉnh Lai Châu phối hợp với công an huyện Phong Thổ.
Bắt quả tang hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Ly A Lù, sinh năm 2000, cư trú tại bản Háng Lia, xã Keo Lồm, huyện Điện Biên Đông.
Và A Chu, sinh năm 2003, nơi cư trú tại bản Con Cang, xã Na Ư, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Tang vật thu giữ là một bánh bột heroin màu trắng, khối lượng 348,2 gram, một điện thoại và một xe máy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã mua heroin từ Lào với giá 80 triệu đồng.
Ý định sang Lai Châu tìm mối tiêu thụ.
Để kiếm lời. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ngày 30 tháng 4, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết khoảng 8 giờ 40 cùng ngày.
Cảnh sát nhận được tin báo cháy tại một cửa hàng bán đồ ăn trong ngõ 397 Phạm Văn Đồng, phường Xuân Đỉnh.
Rất may vào thời điểm xảy ra vụ cháy, không có người bên trong do người dân nghỉ lễ.
Ngay sau đó, cảnh sát xuống hiện trường dập lửa. Do ngọn lửa bùng lên dữ dội.
Đã gây cháy lan sang 4 kiosk liền kề.
Đến khoảng hơn 9 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không có thiệt hại về người, tài sản đang được thống kê.
Cảnh sát đã đưa được hai xe máy và một số tài sản khác ra ngoài.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Mới đây, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tỉnh Bình Phước cho biết.
Vừa phối hợp với công an huyện Lộc Ninh và người dân tìm thấy thi thể ba nạn nhân bị mất tích do lật thuyền trên sông.
Các nạn nhân được xác định là NMD 27 tuổi, LK 10 tuổi, cùng ngụ huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Và NTV, 20 tuổi, ngụ huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào chiều tối ngày 29 tháng 4, một nhóm 5 người rủ nhau chèo thuyền ra sông Bé.
Đoạn thuộc xã Lộc Phú, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước để bắt ốc.
Tuy nhiên, khi cách bờ khoảng 50 mét thì chiếc thuyền bất ngờ bị lật úp khiến cả 5 người rơi xuống nước.
Hai người trong nhóm may mắn bơi được vào bờ an toàn, chi hô người dân để hỗ trợ.
Còn D, V và K chìm xuống dòng nước và mất tích.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ sau đó đã được huy động tới hiện trường để tìm kiếm các nạn nhân.
Đến khoảng 0 giờ 30 phút rạng sáng nay, ba nạn nhân nói trên đều lần lượt được tìm thấy khi đã tử vong.
Những ngày này, khi người dân cả nước đang trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày.
Thì trên công trường sân bay Long Thành, hơn 5.000 công nhân, kỹ sư cùng hàng nghìn phương tiện máy móc.
Để thi công cả ngày lẫn đêm.
Trên công trường nắng như đổ lửa để kịp hoàn thành đúng tiến độ.
Ban quản lý dự án sân bay Long Thành cho biết, trong 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Các nhà thầu tham gia xây dựng sân bay Long Thành huy động 5.000 nhân lực.
Cùng hàng nghìn phương tiện máy móc thi công cả ngày lẫn đêm.
Phó Giám đốc Thường trực Ban Quản lý Dự án Sân bay Long Thành cho biết.
Hiện nay, tiến độ thi công các gói thầu đang rất tốt.
Theo dự báo, khoảng một tháng nữa, Đồng Nai sẽ bước vào thời điểm mùa mưa.
Do đó, trong khoảng thời gian còn lại của mùa khô, các nhà thầu đang tập trung đẩy nhanh tiến độ.
Việc thi công xuyên đợt nghỉ lễ nhằm tranh thủ thời tiết thuận lợi của mùa khô.
Phân đấu đẩy nhanh tiến độ dự án.
Trong kỳ nghỉ lễ, các nhà thầu phối hợp với ban quản lý để bố trí tần suất thi công phù hợp.
Cụ thể, trên công trường, công nhân, kỹ sư vẫn làm việc 3 k 4 kíp.
Dàn trải đều ở nhiều hạng mục như nhà ga hành khách, đường giao thông kết nối.
Đường cất hạ cánh, đường lăn sân đỗ. Ban ngày tập trung làm sắt thép, đào đắp đất.
Đắp cát, làm sàn. Khoảng sau 16 giờ đến sáng hôm sau.
Khu vực nhà ga hành khách, đường cất hạ cánh sẽ thi công đổ bê tông xi măng.
Với hạng mục nhà ga hành khách, nhà thầu đang tập trung thi công đổ bê tông sàn 1.
Đường cất hạ cánh đang triển khai cấp phối đá dăm, bê tông.
Đài kiểm soát không lưu đã hoàn thành, đổ bê tông phần thân đến cao độ gần 70 mét.
Hai tuyến giao thông kết nối đã hoàn thành nhiều phần việc chính.
Hiện sân bay Long Thành đang triển khai 4 gói thầu lớn.
Gồm nhà ga hành khách, đường cất hạ cánh, hai tuyến giao thông kết nối, tuyến T1 T2 và đài kiểm soát không lưu.
Những công nhân, kỹ sư tham gia làm việc tại sân bay Long Thành.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm nay, các nhà thầu huy động nguồn nhân lực để thi công xuyên lễ.
Sân bay Long Thành đang triển khai 4 gói thầu lớn, tiến độ cả 4 gói thầu đang đạt kế hoạch đề ra.
Trong đó hạng mục nhà ga hành khách, nhà thầu tập trung thi công đổ bê tông sàn 1.
Đường cất hạ cánh đang triển khai cấp phối đá dăm bê tông. Đài kiểm soát không lưu đã hoàn thành đổ bê tông phần thân đến cao độ gần 70 mét.
Hai tuyến giao thông kết nối đang cấp phối đá dăm làm cầu.
Sân bay Long Thành khởi công năm 2021, năm 2026 sẽ đưa vào khai thác.
Đây là công trình giao thông quy mô lớn nhất của nước ta từ trước đến nay.
Là cảng hàng không quốc tế quan trọng của Việt Nam, hướng tới trở thành một trong những trung tâm trung chuyển hàng không của khu vực.
Giai đoạn 1, sân bay Long Thành có công suất 25 triệu khách trên năm.
Sau đó nâng lên 50 triệu khách trên năm vào giai đoạn 2 và giai đoạn 3 là 100 triệu khách trên năm.
Sáng 30 tháng 4, đông đảo người dân và du khách đội nắng đổ về khu di tích quốc gia đặc biệt.
Đôi bờ hiền lương Bến Hải, dự lễ thượng cờ thống nhất non sông và giải đua thuyền truyền thống trên dòng sông Bến Hải lịch sử.
Đây là hoạt động được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 49 năm.
Ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024.
Năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Trị.
Mùng 1 tháng 5 năm 1972, mùng 1 tháng 5 năm 2000.
Chưa tới 6 giờ sáng ngày 30 tháng 4, dưới ánh nắng chói chang của đợt nắng nóng kỷ lục.
Rất đông người dân và du khách đã đổ về khu di tích quốc gia đặc biệt đôi bờ Hiền Lương Bến Hải.
Để xúc động chứng kiến lễ thượng cờ thống nhất non sông và giải đua thuyền thống nhất non sông truyền thống.
Lễ thượng cờ thống nhất non sông nhằm ôn lại ký ức của một thời hào hùng, vẻ vang của toàn dân tộc.
Đồng thời tôn vinh những chiến công bất tử, tri ân sâu sắc đối với sự hy sinh to lớn của thế hệ cha anh.
Để bảo vệ nền độc lập tự do của Tổ quốc, nhắc nhở mỗi cán bộ đảng viên và toàn thể nhân dân về trách nhiệm.
Trong việc gìn giữ nền hòa bình mà lớp lớp cha ông đã hy sinh xương máu để giành được.
Tại buổi lễ, ông Hoàng Nam, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị, đọc diễn văn ôn lại những năm tháng chiến đấu oanh liệt.
Kiên cường của quân và dân Quảng Trị nói riêng, cũng như nhân dân cả nước nói chung.
Năm 1954, Hiệp định Geneva được ký kết đã chia cắt đất nước Việt Nam thành hai miền Bắc Nam.
Lấy vĩ tuyến 17, nơi con sông Bến Hải hiền hòa của tỉnh Quảng Trị, làm ranh giới hai miền.
Dòng sông Hiền Hòa thơ mộng trở thành giới tuyến quân sự tạm thời.
Cầu Hiền Lương trở thành biểu tượng của nỗi đau chia cắt và khát vọng thống nhất của dân tộc.
Tỉnh Quảng Trị đã trở thành tuyến đầu của miền Bắc xã hội chủ nghĩa và là hậu phương trực tiếp của tiền tuyến lớn miền Nam.
Cũng là chiến trường nóng bỏng, khốc liệt nhất.
Kẻ thù đã thực hiện nhiều cuộc hủy diệt với hàng chục vạn tấn bom đạn, chất độc hóa học.
Cùng chiến lược chiến tranh thâm độc, hòng đưa Quảng Trị trở thành vành đai trắng, biến ở đây thành vùng đất lửa.
Vượt qua mọi đau thương mất mát, tàn khốc của cuộc chiến, Đảng bộ, quân và dân Quảng Trị đã bất khuất kiên cường.
Phối hợp cùng tạo nên sức mạnh vô biên để chiến đấu và chiến thắng, bảo vệ quê hương đến ngày đất nước thống nhất.
Chiến tranh đã lùi vào dĩ vãng, nhưng ký ức về những năm tháng hào hùng, vẻ vang ấy.
Vẫn còn sống mãi trong trái tim của mỗi người dân Việt Nam.
Bến Hải Hiền Lương đã khắc ghi vào lịch sử của dân tộc và tiềm thức nhân loại.
Mãi mãi là biểu tượng sáng ngời của niềm tin và khát vọng hòa bình thống nhất non sông.
Là ý chí và sức mạnh của dân tộc Việt Nam trong công cuộc đấu tranh giải phóng đất nước.
Và trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Ngay sau lễ thượng cờ, tại bến đua thuyền bờ Bắc, di tích quốc gia đặc biệt đôi bờ Hiền Lương Bến Hải.
Diễn ra giải đua thuyền được tổ chức hàng năm trong ngày hội thống nhất non sông.
Đặc biệt, giải đua thuyền truyền thống, lễ hội thống nhất non sông trên dòng sông Bến Hải lịch sử.
Năm nay có sự góp mặt của gần 250 vận động viên.
Đến từ 16 đội thuyền nam nữ, 8 huyện thị, thành phố trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Vĩnh Linh, Gio Linh, Hải Lăng, Triệu Phong, Cam Lộ, Đắk Rông, thị xã Quảng Trị, thành phố Đông Hà.
Và các đội đua đến từ các tỉnh Quảng Nam, Quảng Bình, Nghệ An và Bình Thuận.
Tại giải đua thuyền truyền thống lễ hội thống nhất non sông năm nay.
Các đội đua tranh tài sôi nổi ở các cự ly 1.000 m, 2.000 m, thuyền 12 trèo của nam.
1.000 m, 2.000 m thuyền 12 trèo của nữ và 2.000 m thuyền 12 trèo hỗn hợp nam nữ.